Quan đến vụ án giết người cướp tài sản trên phố đi bộ thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào ngày 12 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt thêm một đối tượng.
Đó là Trần Văn Dở, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải, chú thành phố Long Xuyên, đến phố đi bộ Hai Bà Trưng.
Ngồi chơi cùng với Sở. Tại đây Hải xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2,6 triệu đồng.
Và điện thoại của nạn nhân. Dở chứng kiến sự việc và cũng đi đến chỗ nạn nhân.
Lấy chiếc ví trong đó có 1,5 triệu đồng rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi đối tượng Dở.
Chiếm đoạt số tiền 1,5 triệu đồng trên để tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Kiệt.
Và Đoàn Công Thành để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản.
Đồng thời đang tiến hành truy bắt ba đối tượng khác có liên quan.
Dạng sáng ngày 17 tháng 2, Kiệt và Thành cùng ba đối tượng khác dùng cây gỗ.
Đá ném vào nhà làm bể 4 tấm kính cửa sổ và hư hỏng một camera của gia đình.
Chị Lê Thị Tuyết Nhung, ngụ tại thị trấn Trảng Bom, huyện Trảng Bom rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, vào cuộc xác minh, công an xác định Kiệt và Thành.
Là thủ phạm nên đã tiến hành bắt giữ.
Dịp đầu năm nay, các cơ sở tôn giáo, điểm di tích dần được mở cửa trở lại để đón khách thập.
Phương đến du xuân chiêm bái.
Lượng người tập trung đông cùng với đó là thói quen thắp hương, đốt vàng mã.
Khiến cho nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở thờ tự tâm linh luôn thường trực.
Nếu như người dân lơ là bất cẩn.
Trước thực trạng ấy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Hải Dương đã chủ động tuyên truyền, hướng dẫn chính quyền địa phương.
Ban quản lý di tích và người dân chấp hành tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận tại khu di tích đặc biệt quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc, tỉnh Hải Dương.
Trong thời điểm diễn ra lễ hội, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Chí Linh thường xuyên phối hợp với ban quản lý di tích Côn Sơn Kiếp Bạc.
Và chính quyền địa phương tăng cường công tác quản lý, kiểm tra về việc đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy trong và ngoài các di tích, đặc biệt là tuyên truyền nhắc nhở nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống cháy nổ, bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy cho khu di tích.
Mỗi hộ kinh doanh phải cam kết đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời tự trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ. Dịp đầu năm này là cũng là cái mùa lễ hội Côn Sơn Kiếp Bạc thì công an thành phố.
Chí Linh đã tăng cường phối hợp với cả phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an tỉnh Hải Dương và chính quyền địa phương ở nơi có các di tích là tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở là thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo các yêu cầu về phòng cháy.
Đồng thời là cũng hướng dẫn tất cả các chủ cơ sở, các chủ kiosk xung quanh khu vực di tích.
Cách thức sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để kịp thời xử lý những sự cố xảy ra.
Ban quản lý khu di tích đặc biệt quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc và chính quyền địa phương thường xuyên.
Tuyên truyền về đảm bảo phòng cháy chữa cháy tới các hộ kinh doanh buôn bán xung quanh khu di tích.
Qua hệ thống loa phát thanh của khu di tích và địa phương, yêu cầu cẩn trọng tuyệt đối khi sử dụng.
Nguồn lửa, nguồn nhiệt, không thắp hương, đốt vàng mã bên trong các di tích, đền chùa.
Vàng mã phải được hóa tại đúng nơi quy định.
Công tác lễ hội mùa xuân vừa rồi thì việc phòng cháy chữa cháy tôi thì được công an phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh Hải Dương.
Cùng với công an phòng cháy cháy của thành phố Chí Linh, cùng với ban quản lý, cùng với địa phương.
Đã trước khi vào lễ hội thì cũng đã đi kiểm tra một lần.
Và thường xuyên hàng ngày nhắc nhở trên loa phát thanh của ban quản lý, tuyên truyền nhắc nhở bà con khu dịch vụ hàng quán.
Ở khu vực Côn Sơn Kiếp Bạc, làm sao để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy của khu dịch vụ.
Và không của gia đình, cả tài sản cá nhân và cũng như là của tập thể được làm sao an toàn và mọi việc được bình an.
Ghi nhận thực tế, nhân dân và du khách khi đến các khu di tích đều cơ bản nắm được các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các hộ kinh doanh trong và ngoài khu di tích.
Đều ký cam kết và được tập huấn những kỹ năng phòng cháy chữa cháy cần thiết.
Khi bà con kinh doanh ở đây là mỗi một hộ kinh doanh đều có một bình chữa cháy.
Có cả bình khí và bình bột đều đủ hết.
Trước khi bà con dựng quán ở đây là ban quản lý di tích cũng đã ra hướng dẫn bà con ở đây để sử dụng và đã thực hành cho bà con thực hành khu quán ở đây.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các khu di tích, điểm du lịch tâm linh.
các hộ kinh doanh trong và ngoài khu di tích cũng đã ra hướng dẫn bà con để sử dụng và đã thực hành cho bà con thực hành khu quán ở đây

bảo đảm không để thú hụt nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước

trường hợp muốn đăng ký thích hợp các thông tin nhận kỳ trên tín dụng tiền xanh điện tử quốc gia
Phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm minh đối với các hành vi găm hàng nhằm trục lợi và các hành vi.
Bộ Công an sẽ cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
mạo hình y tế cần mang thêm các loại giấy tờ cốc để đối chiếu
Thông tin Bộ Y tế cấp phép lưu hành ba loại thuốc kháng virus có chứa hoạt chất Monopiravir.
Sản xuất tại Việt Nam đã nhận được sự quan tâm lớn của người dân.
Hiện các đơn vị sản xuất thuốc kháng virus này đang tăng tốc sản xuất, sẵn sàng cung ứng ra thị trường.
Nhiều hệ thống nhà thuốc lớn đã ký hợp đồng đặt mua thuốc kháng virus từ các công ty sản xuất của Việt Nam.
Sẵn sàng phục vụ nhu cầu của người.

Cùng điểm qua một số thông tin trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Những ngày qua, giá kit test nhanh COVID-19, máy đo nồng độ oxy trong máu và một số thiết bị y tế giá tăng theo F0.
Một cách chóng mặt. Báo Công an Nhân dân Online đề cập qua bài viết có nhan đề.
Vì sao kịch bản lặp lại?
Trao đổi với phóng viên về việc giá kit test.
Và các thiết bị y tế tăng cao đột biến, một lãnh đạo thanh tra Sở Y tế Hà Nội cho biết sẽ chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Phòng y tế ở các địa bàn xảy ra sự việc tiến hành kiểm tra.
Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội cho biết, liên quan đến kit test nhanh COVID-19 tại Việt Nam.
Mới chỉ có hơn chục đơn vị được Bộ Y tế cấp phép.
Tuy nhiên, theo danh sách, các đơn vị bắt buộc phải công bố giá trên website của Bộ Y tế.
Nhưng một số đơn vị lợi dụng kẽ hở về việc không quy định là giá bao nhiêu nên đưa lên với giá rất cao.
Gần bằng giá bán tại các nhà thuốc.
Đại diện ngành y tế tp hcm cho hay sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân tp hcm xem xét ngưng việc học trực tiếp.
Nếu mỗi ngày có hơn 100 trẻ mắc covid mười chín có triệu chứng nặng.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho hay, trong tuần qua.
Tp hcm ghi nhận 7 505 ca nhiễm trong trường học, gồm 706 giáo viên.
Và 6.799 học sinh.
Theo ông Tăng Chí Thượng, ngành y tế xây dựng kịch bản khi số trẻ mắc covid mười chín gia tăng.
Như ưu tiên điều trị tại các bệnh viện nhi thành phố.
Khi số ca tăng, mở rộng số giường tại các bệnh viện huy động.
Tại các bệnh viện quận huyện có chuyên khoa nhi.